Với tất cả chúng ta. Và ngay sau đây mời quý vị theo dõi các nội dung chi tiết trong chương trình ngày hôm nay và mở đầu là các tin tức cập nhật an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Đỗ Xuân Hiếu trú tại phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đang vận chuyển 54.800 viên hồng phiến và 2 kg ketamin thì bị lực lượng công an mật phục bắt quả tang.
Trước đó đối tượng Đỗ Xuân Hiếu.
Thuê xe ô tô từ thành phố Hà Nội đến nghỉ tại một khách sạn trên địa bàn phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Tại đây, đối tượng Hiếu thuê xe máy từ Nghệ An sang khu vực biên giới huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để lấy ma túy, rồi vận chuyển về thành phố Vinh.
Khi di chuyển đến gần khu vực khách sạn thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là 54.800 viên hồng phiến, 2 kg ketamin, hai điện thoại di động, một xe ô tô, một xe máy.
Được biết, Hiếu là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép ma túy xuyên quốc gia, bị công an triệt phá vào tháng 11 năm 2021.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 11.858 viên ma túy hồng phiến.
Ngày 30 tháng 12 vừa qua, tại khu vực ngã ba Cam Liên thuộc địa phận xã Cam Liên, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình, lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Hồ Quang Hòa.
Chú tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong túi xách của Tống Thị Nhật Xuân, chú tỉnh Quảng Trị, có một bọc ni lông màu trắng, bên trong chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Số ma túy này được đối tượng đưa từ huyện Cam Lộ, Quảng Trị ra để bán cho các đối tượng quen biết qua mạng xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Bình thì bị bắt giữ.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nơi ở của Tống Thị Nhật Xuân tại khu phố 8, thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ, Quảng Trị đã phát hiện thu giữ một bọc ni lông màu trắng, bên trong chứa 5.858 viên nén ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử phúc thẩm và tuyên y án sơ thẩm đối với các bị cáo trong vụ án giết người, đổ bê tông phi tang thi thể.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, bị cáo Hà Thảo Huyên Hoa cùng hai nạn nhân tham gia tu luyện phản khoa học. Cuối tháng 12 năm 2018, cả nhóm thuê một căn hộ tại huyện Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu để tu luyện.
Ngày 20 tháng 1 năm 2019, nạn nhân Trần Đức Linh vì kiệt sức nên tìm cách bỏ trốn thì bị Hà và Trần Trí Thành bắt giữ, đánh đập đến tử vong, rồi mang thi thể Linh về căn nhà thuê ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương, rồi quấn băng keo bỏ vào thùng phi nhựa đổ bê tông phi tang.
Sau đó đến ngày 15 tháng 3 năm 2019, Hà, Thảo, Huyên và Hoa xiết cổ trích điện làm Thành tử vong và cho thi thể vào thùng phi nhựa đổ bê tông vào.
Đến ngày 18 tháng 5 năm 2019, nhóm Hà bị bắt giữ khi đang chuẩn bị bỏ trốn khỏi một khách sạn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo chủ mưu Phạm Thị Thiên Hà y án tử hình về tội giết người, bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù.
Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 13 năm tù cùng về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo bị tòa sơ thẩm tuyên 22 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm, không có kháng cáo.
Việc chốt trực được tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội thực hiện liên tục ở các khung giờ khác nhau tại các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Nhằm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên các tuyến đường.
Phát hiện tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều và hệ quả tất yếu của hành vi vi phạm là đây.
Thằng kia nó đèo em, rồi em nằm, em gối đầu đằng sau nên là em không để ý và cả bạn em bỏ chạy.
Các trường hợp vi phạm có độ tuổi còn rất trẻ.
Kẹp ba, không đội mũ bảo hiểm và che biển số xe. Trường hợp này đã được đưa về chốt để tiến hành kiểm tra hành chính theo đúng quy định.
Chứng minh thư có đây không? Có. Chú kiểm tra căn.

lấy tờ truy sân thế nào
Thanh niên này bất chấp hiệu lệnh đã quay đầu xe để tháo chạy. Tuy nhiên, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn.
Em vi phạm giao thông.
Thế thì khi vi phạm giao thông anh đang làm gì? Em.
Quay đầu xe để tránh các chốt.
Những trường hợp vi phạm khác đều được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào những cái dịp cuối năm thì là các cái đối tượng mà vi phạm pháp luật là thường hoạt động mạnh hơn.
Do vậy là các đối tượng này thường là một là buôn bán các hàng hóa không có xuất xứ.
Thứ hai nữa là buôn bán về pháo nổ, vận chuyển pháo nổ và có các cái vũ khí nóng để trong người hoặc là trong các cái phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ phải kiểm tra.
Kiểm soát thật kỹ các trường hợp như thế này để xử lý và bàn giao cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa trước 21 h.
Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái buổi tối khuya.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày 31 tháng 12, Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai đối tượng về hành vi khai thác cát trái phép.
Trước đó, tổ công tác tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên đến đoạn thủy phận thuộc ấp Long Trị, xã Long Đức.
Thì phát hiện bắt giữ một ghe gỗ không biển số của Trần Văn Hùng và anh Nguyễn Văn Cường người làm thuê.
Cùng ngụ ấp Long Trị, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh đang hút cát sông nên tiến hành kiểm tra và lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Qua làm việc, Trần Văn Hùng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra và phát hiện ghe gỗ của Trần Văn Minh đang hút cát gần đó.
Trên ghe còn có anh Đỗ Văn Đoàn là người làm thuê.
Qua làm việc, Trần Văn Minh cũng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Cũng trong sáng nay, trên đường Trần Văn Dầu thuộc địa bàn phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến một người chết, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, hơn 9 giờ cùng ngày, xe tải biển số 51C00209 chạy trên đường Trần Văn Dầu, hướng từ đường Võ Trần Chí đi quốc lộ 1.
Khi đến trước tín hiệu đèn giao thông gần giao lộ Trần Văn Dầu đường số 2, khu công nghiệp Tân Tạo, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì tông liên tiếp xe tải nhỏ đang dừng đậu bên đường và xe máy biển số 63S8 1754 chạy cùng chiều.
Chiếc xe tải lao tiếp lên vỉa hè tông gãy một cục sắt rồi mới dừng lại.
Hậu quả khiến hai người đi chung xe máy ngã ra đường, trong đó người nữ bị bánh xe tải cán lên tử vong.
Người đàn ông đi cùng bị chấn thương. Tài xế xe tải gây tai nạn sau đó đã rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân có mặt phong tỏa xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong.
Thì trong sáng nay, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Kim Trung Thái.
Là cha ruột của nạn nhân để tiếp tục điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của bé.
Công an quận Bình Thạnh đã bắt khẩn cấp Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985.
Ngụ quận 1 tp hcm do có hành vi đồng phạm tiếp sức với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1996, ngụ tỉnh Gia Lai.
Công an quận đã mời thân nhân của nạn nhân lên để làm việc chuyển di ảnh bé về hương khói.
Trước đó ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tống đạt các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi hành hạ trẻ em.
Đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng, lãnh đạo công an thành phố yêu cầu xử lý nghiêm và đưa vụ việc ra làm án điểm răng đe.
Và cảnh tỉnh đối với các loại tội phạm liên quan đến xâm hại bạo hành trẻ em.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, đặc biệt trên các tuyến quốc lộ.
Tập trung nhiều phương tiện giao thông dịp lễ Tết 2022, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện đợt cao điểm tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Tết Dương lịch năm nay, người dân được nghỉ dài ngày nên dự kiến lượng phương tiện sẽ gia tăng gấp 2 đến 3 lần ngày thường.
Do người dân về quê và đi du lịch tăng. Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và trật tự xã hội.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2024.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Các hành vi là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, điều tiết giao thông thông suốt, không để ủng tắc giao thông.
Và chú trọng công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến thì ban chỉ huy và cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Suối Tre.
Sẽ tập trung cao điểm và 100% là về con người và phương tiện, các thiết bị kỹ thuật để đảm bảo.
Các nhiệm vụ của ban giám đốc và ban lãnh đạo phòng giao để giữ vững trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Theo kết quả thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Đồng Nai.
Năm 2021, tai nạn giao thông xảy ra 207 vụ, làm chết 158 người, bị thương 103 người, giảm 89 vụ so với năm 2020.
Phối hợp cùng các ngành chức năng phát hiện xử lý vụ vận chuyển hơn 50 kg ma túy.
Phát hiện xử lý nhiều vụ việc vi phạm trên tuyến giao thông.
Như chở người trong thùng xe đông lạnh để thông chốt kiểm dịch, chở tử thi nhiễm Covid-19 trái phép, vận chuyển rượu nhập lậu.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn hiện nay trong công tác tuần tra kiểm soát giao thông vào thời điểm lễ Tết.
Lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1, tuyến đường kết nối đi qua nhiều tỉnh thành.
Các phương tiện vi phạm tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông còn cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong khi đó, các biện pháp phòng ngừa, xử phạt nguội qua hệ thống camera chưa thực sự hiệu quả, chưa đủ sức răn đe. Thì BC08 là chủ động tham mưu và xây dựng các cái kế hoạch chỉ đạo triển khai 11 cái đơn vị đầu mối.
Tuần tra khép kín, phối hợp làm công tác phòng chống tất cả các loại tội phạm lợi dụng vào cái giao thông hoạt động. Thì với cái tinh thần thực hiện chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh thì BC08 cũng sẽ cố gắng để thực hiện hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao, và trên cơ sở coi như là dự đoán tình hình thì BC08 cũng đã xây dựng tất cả các kế hoạch để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo cho bà con vui xuân đón Tết cũng như là vui các cái ngày sự kiện, đảm bảo về tính mạng tài sản.
Và cũng không để điểm nóng và phức tạp xảy ra trên tuyến địa bàn mà BC 08 quản lý.
Hiện nay, tổ công tác đặc biệt và các trạm kiểm soát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiếp tục tăng cường lực lượng linh động 24 trên 24 giờ.
Tập trung xử lý vi phạm ở các tuyến, địa bàn phức tạp nhằm đảm bảo tình hình về trật tự an toàn giao thông.
Để người dân có những ngày lễ Tết thật sự an toàn.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có thông báo mới về việc đi học trực tiếp của học sinh trên địa bàn.
Sau thời gian thí điểm đối với khối 9 và khối 12.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm quyết định cho.
các cơ sở giáo dục được tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh khối bảy tám chín mười mười một mười hai
Từ ngày 4 tháng 1 năm hai nghìn.
Riêng xã đảo Thạnh An, Cần Giờ, học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 được đến trường.
Học sinh sẽ được tổ chức ôn tập và kiểm tra học kỳ 1 tại trường.
Từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 22 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố cho phép các trung tâm ngoại ngữ, tinh học, cơ sở hoạt động giáo dục.
Kỹ năng sống và giáo dục ngoài giờ chính khóa được tổ chức dạy trực tiếp.
Nhưng phải được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của quận quyện kiểm tra.
Thẩm định kế hoạch, phương án phòng chống dịch trước khi tổ chức.
Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ động phối hợp Sở Y tế.
Ra soát, tham mưu điều chỉnh bộ tiêu chí an toàn đối với các cơ sở giáo dục khi cần thiết.
Hai cơ quan này tiếp tục hướng dẫn chuyên môn về phương án tổ chức học tập trực tiếp.
Phù hợp từng bậc học, linh hoạt theo cấp độ dịch, kịp thời tham mưu với thành phố.
Mở rộng dạy học trực tiếp cho các lớp còn lại và trẻ mầm non sau Tết Nguyên đáng năm 2024.
Trong sáng nay 31 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có họp báo công bố 10 sự kiện nổi bật nhất của thành phố trong năm 2000.
Sự kiện nổi bật của thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2000.
Gồm thứ nhất, tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Thứ hai, thành phố Thủ Đức, thành phố đầu tiên của thành phố trực thuộc Trung ương, chính thức đi vào hoạt động.
Thứ ba, thành phố Hồ Chí Minh trải qua đợt dịch Covid-19 lần thứ tư khốc liệt nhất kể từ khi đại dịch bùng phát.
Thứ tư, thành phố ứng phó với phát sinh chưa từng có trong phòng chống dịch Covid-19.
Thứ năm, cả nước vì thành phố cùng thành phố vượt qua đại dịch Covid-19.
Thứ sáu, chương trình Dân hỏi thành phố trả lời, chương trình đối thoại đầu tiên của chính quyền cấp tỉnh với người dân trên nền tảng mạng xã hội.
Thứ bảy, lễ tưởng niệm đồng bào cán bộ chiến sĩ đã mất trong đại dịch Covid-19 trang trọng, xúc động và linh thiêng.
Thứ tám, Thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư có nhiều điểm sáng về kinh tế.
Thứ chín, thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân, lực lượng vũ trang tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Thứ 10, Thành phố Hồ Chí Minh tận dụng thời cơ tăng tốc chuyển đổi số, đối ngoại sáng tạo để thích ứng linh hoạt. 21.
Là một năm đầy khó khăn của cả nước trong bối cảnh dịch Covid-19 bủa vây.
Là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một cuộc chiến chưa từng có tiền lệ.
Dù vậy, dưới muôn vàn hiểm nguy thử thách, chính quyền.
Nhân dân thành phố đã chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn của đợt dịch thứ tư, sẵn sàng với cuộc sống bình thường mới.
Xin mời quý vị cùng nhìn lại năm 2021 với những dấu ấn không thể nào quên của thành phố mang tên Bác.